Ban Chỉ đạo Trung ương thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở cũng đã có buổi làm việc với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì buổi làm việc.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, từ năm 2016 đến nay, công tác quản lý điều hành của Bộ chú trọng theo hướng gần dân, tiếp thu các ý kiến đóng góp của nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Bên cạnh đó, các cán bộ công chức đã nâng cấp ý thức, trách nhiệm và khắc phục được tệ quan liêu trong quản lý, điều hành và triển khai thực hiện. Đúng theo phương châm của Bộ đề ra là đoàn kết, kỷ cương, sáng tạo, hiệu quả.
Tuy nhiên, Bộ cũng thừa nhận vẫn còn một bộ phận cán bộ, công chức, viên chức, người lao động chưa quyết liệt trong công việc, hiệu quả công việc chưa cao, có đơn vị còn tình trạng đơn thư nặc danh.
Nguyên nhân chính là do một số cấp ủy chính quyền, người đứng đầu đơn vị thuộc bộ thực hiện dân chủ ở cơ sở còn mang tính hình thức.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội là bộ quản lý các lĩnh vực liên quan nhiều nhất đến người dân.
Chính vì vậy, trong từng ngành lĩnh vực phải ra soát xem đã làm gì để thực hiện tốt quyền làm chủ của người dân.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng cho rằng dân chủ là để người dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Nhưng cũng là phải vận động người dân thực hiện đúng trách nhiệm và nghĩa vụ.
Đồng thời yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, cung cấp dịch vụ công trực tuyến phục vụ người dân.